hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là rất lớn, chúng ta cần phải hết sức cảnh giác. Gần Tết Nguyên đán, nguy cơ tiếp tục ghi nhận các ca mắc Covid-19 biến chủng Omicron ở nước ta.
Từ các trường hợp nhập cảnh và lây lan ra cộng đồng là rất lớn.
Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam ta đã ghi nhận 31 ca nhiễm COVID-19 biến chủng Omicron.
Đây là các trường hợp nhập cảnh được quản lý, cách ly kịp thời.
Hiện tại, dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn tiếp tục diễn biến khó lường trước biến thể mới Omicron.
Biến chủng này đã lây lan ít nhất tới 124 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 31 trường hợp nhiễm biến thể Omicron tại ba khu vực: miền Bắc, miền Nam, miền Trung.
Đây là các trường hợp nhập cảnh đã được quản lý cách ly kịp thời.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng.
Và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Dẫn đến gia tăng rất nhanh số ca mắc, gây quá tải hệ thống y tế, con số tử vong sẽ còn tăng lên.
Với sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong bối cảnh biến thể Omicron có thể xâm nhập và lây lan nhanh.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Có công điện và đề nghị trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo đảm thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế theo phương châm bốn tại chỗ.
Và có phương án huy động, điều động bổ sung nhân lực y tế.
Ngay khi có chỉ đạo của Bộ Y tế, y tế các địa phương cũng triển khai nhiều biện pháp.
Để ngăn chặn, đối phó với biến chủng Omicron.
Tại Hà Nội, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Sở Y tế đã chỉ đạo các đơn vị ủng hộ giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt các trường hợp đến đi từ các quốc gia khu vực đã ghi nhận.
và lây lan biến chủng mới như các quốc gia, khu vực ở phía nam châu Phi.
Và một số quốc gia khu vực châu Âu, thực hiện xét nghiệm, cách ly, giám sát.
Theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định.
Lo ngại Omicron có thể lây lan trong cộng đồng dịp Tết Nguyên đán.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị chức năng thường xuyên theo dõi sát.
Cập nhật thông tin khoa học và khuyến cáo của các cơ quan.
Chuyên môn uy tín trong nước và quốc tế về biến chủng Omicron.
Các giải pháp, biện pháp phòng chống dịch, phương pháp điều trị để báo cáo.
Tham mưu cho thành phố triển khai phù hợp, kịp thời.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Thành phố cũng ban hành nhiều biện pháp, trong đó đặc biệt lưu ý đối với các chuyến bay.
Chuyến tàu xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang xuất hiện biến thể Omicron.
Xây dựng bệnh viện chuyên tiếp nhận điều trị KF nhập cảnh nghi mắc Omicron.
Tại thành phố Hải Phòng, nơi đã chuyển thành vùng đỏ để ngăn chặn biến thể Omicron.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã giao cho cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Chủ trì cùng Sở Y tế và các cơ quan liên quan thiết lập khu vực test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 tại cảng.
Xét nghiệm toàn bộ hành khách nhập cảnh vào Việt Nam đến và đi qua các nước.
Phát hiện ra biến chủng mới Omicron khi xuống tàu bay.
Hành khách phải tự chi trả chi phí xét nghiệm test nhanh với mức giá theo quy định.
Bộ Y tế cũng yêu cầu.
Các địa phương khi phát hiện trường hợp mắc COVID-19, đặc biệt là biến chủng Omicron.
Thực hiện mở rộng điều tra dịch tễ, thông báo cho các địa phương liên quan để phối hợp truy vết.
Thần tốc lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Triển khai tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp đủ thời gian theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để tránh biến thể Omicron lây lan trong cộng đồng dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây qua quá trình kiểm tra, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã phát hiện.
Quán karaoke mở chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Đáng chú ý, qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện 3 nhân viên đang tiếp khách dương tính với Covid-19.
Vào chiều 10 tháng 1, thông tin từ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Cơ quan này đã vừa lập biên bản đối với hai quán karaoke trên địa bàn.
Lén lút hoạt động, vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Đồng thời đưa đi cách ly y tế.
đối với ba nhân viên phục vụ dương tính với covid mười chín.
Trước đó vào tối mùng 7 tháng 1, Công an quận Cầu Giấy tổ chức kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn.
Phát hiện quán karaoke số 5 Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy đang lén lút đón khách.
Ở hai phòng của quán, lực lượng chức năng phát hiện 16 nhân viên, 27 khách hát đang sử dụng dịch vụ.
Công an quận Cầu Giấy đã thu giữ 27 chai rượu các loại, 57 bình khí N20.
Túi bóng cao su tại hiện trường.
Tại cơ sở karaoke số 45 Tú Mở, phường Trung Hòa, lực lượng chức năng phát hiện 16 nhân viên.
Đang phục vụ 8 khách trong hai phòng.
Đáng chú ý, qua test nhanh, Công an quận Cầu Giấy phát hiện 3 nhân viên dương tính với Covid-19.
Công an quận Cầu Giấy đã lập biên bản đối với hai cơ sở vi phạm.
Đồng thời thực hiện quy trình cách ly y tế với ba nhân viên dương tính với COVID-19 theo quy định.
Vào tối mùng 10 tháng 1, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn vừa có thêm 2.832 ca.
mắc covid mười chín, trong đó có 712 ca trong cộng đồng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sau một tháng triển khai, các quận huyện đã lập danh sách quản lý được 639.972 người thuộc nhóm nguy cơ.
Trong đó phát hiện 25.642 người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19, chiếm 4%.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn triển khai xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Đối với những người thuộc nhóm nguy cơ theo danh sách trên địa bàn.
Tất cả danh sách người F thuộc nhóm nguy cơ được chuyển đến mạng lưới.
Thầy thuốc đồng hành để thực hiện tư vấn, thăm hỏi sức khỏe định kỳ, bao gồm chăm sóc cả các bệnh nền.
Bên cạnh việc chăm sóc và điều trị người F thuộc nhóm nguy cơ.
Các trung tâm y tế đã khẩn trương thuyết phục và triển khai tiêm vaccine ngay cho những người thuộc nhóm nguy cơ.
Đặc biệt là những trường hợp người thuộc nhóm nguy cơ gặp khó khăn trong đi lại sẽ được tiêm vaccine tại nhà.
Tính đến ngày 8 tháng 1, 18.007 người thuộc nhóm nguy cơ, tương đương 70,2% chưa tiêm vaccine.
Đã được thuyết phục và tiêm vaccine.
Các quận huyện đang tăng tốc tiêm vaccine, cố gắng đến ngày 20 tháng 1 sẽ vận động tiêm 100% cho những người thuộc nhóm nguy cơ.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai giai đoạn 2 chiến dịch cho đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, đối tượng người thuộc nhóm nguy cơ sẽ được mở rộng theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai, người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi tháng sẽ thực hiện xét nghiệm tầm soát một lần cho người thuộc nhóm nguy cơ và đợt 1 năm 2021.
Sẽ hoàn tất trong tháng 1 năm 2022.
Thưa quý vị và các bạn, sau 13 tuần công bố cấp độ dịch, tuần qua.
Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên công bố cấp độ dịch 1 vùng xanh.
Điều này khiến nhiều phụ huynh băn khoăn về kế hoạch đi học trở lại của học sinh.
Đặc biệt là đối với các em ở bậc mầm non, tiểu học và lớp 1.
Vào chiều 10 tháng 1, ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng công tác chính trị tư tưởng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Việc tổ chức dạy học trực tiếp cho các em học sinh trên địa bàn thành phố.
Được thực hiện theo kế hoạch và chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay đối tượng đi học trực tiếp là các em học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Ngoài ra, từ ngày 4 tháng 1, các trung tâm ngoại ngữ, tinh học cơ sở, giáo dục.
Đơn vị hoạt động giáo dục kỹ năng sống và hoạt động giáo dục ngoài giờ chính khóa.
Được tổ chức học tập trực tiếp. Theo đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tùy theo cấp độ dịch mà các cơ sở sẽ thay đổi trong việc dạy học trực tiếp.
Khi thay đổi cấp độ dịch thì các cơ sở giáo dục sẽ thay đổi việc dạy học.
Tương ứng thể hiện sự linh hoạt trong dạy học trực tiếp trong thời điểm phòng chống dịch.
Hiện nay do thời gian học tập trực tuyến kéo dài nên thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều học sinh đã rút học bạ chuyển về quê.
Ông Trọng cho biết, theo thống kê nhanh của cấp tiểu học đã có 7.500 học sinh.
Thực hiện hồ sơ chuyển trường.
Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông thì phần lớn đang trở lại trường.
Và chỉ còn khối 6 đang học trực tuyến nên số hồ sơ chuyển trường rất ít.
Sau 4 tuần triển khai dạy học trực tiếp đối với học sinh hai khối 9 và 12.
Và một tuần triển khai mở rộng đối với các khối 7 từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 7 tháng 1.
Tỷ lệ học sinh đi học trực tiếp cụ thể là khối 7 đạt 92,4%, khối 8 đạt 95.
Khối 10 đạt 95,85% và khối 11 đạt 93,9%.
Con số này cao hơn rất nhiều so với tỷ lệ khảo sát phụ huynh đồng thuận.
Cho con đến trường.
Trước đó chỉ đạt từ 60.
Liên quan đến việc áp dụng các biện pháp cách ly đối với gia đình có f tại nhà.
Việc làm này đang được các địa phương tại thành phố Đà Nẵng từng bước điều chỉnh phù hợp.
Nhằm bảo đảm đúng quy định, bảo vệ sức khỏe cho người dân và bảo đảm quy định phòng chống dịch.
Theo quy định hiện hành.
Ngày 10 tháng 1, trên mạng xã hội xuất hiện bài viết cho rằng chính quyền phường Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã áp dụng các biện pháp cách ly gia đình F.
Cứng nhắc trong thời điểm bình thường mới.
Trong bài viết còn đăng tải hình ảnh của một nhà dân ở đường Bùi Dương Lịch.
Tổ 37 phường Nại Hiên Đông có người mắc Covid-19 bị rào kính chung quanh bằng sắt.
Nhiều ý kiến người dân bình luận cho rằng địa phương đang quá cứng nhắc trong việc thực hiện cách ly.
Tại nhà đối với các trường hợp liên quan đến ca bệnh trong bối cảnh thích ứng an toàn.
Với Covid-19 như hiện nay.
Đà Nẵng hiện đang ghi nhận số ca F tăng cao trở lại liên tục trong 6 ngày qua.
Mỗi ngày có gần 500 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, địa phương tăng cường tổ chức cách ly.
Theo nguyên tắc khoanh vùng rộng, xét nghiệm nhanh, thiết lập phong tỏa hẹp nhất có thể.
Đảm bảo yêu cầu kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 để dịch lây lan ra cộng đồng.
Việc tổ chức cách ly các trường hợp liên quan ca bệnh tại nhà cần linh hoạt.
Để tạo tâm lý an tâm cho người dân, đảm bảo đúng quy định nhưng không quá cứng nhắc.
Gây thêm áp lực cho người dân.
Bạn thân mến, ngày 9 tháng 1, các chốt kiểm soát thông tin người ra vào tỉnh Quảng Ninh.
Với các tỉnh thành phố Hải Phòng, Hải Dương, Bắc Giang và Lạng Sơn.
Đã chính thức dừng hoạt động sau thời gian dài thực hiện nhiệm vụ.
Các chốt kiểm soát thông tin người ra vào tỉnh Quảng Ninh và các tỉnh thành phố Hải Phòng.
Hải Dương, Bắc Giang và Lạng Sơn đã chính thức dừng hoạt động sau thời gian dài.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại chốt kiểm soát thông tin người ra vào tỉnh Quảng Ninh tại cầu Bạch Đằng.
Địa phận thị xã Quảng Yên, chốt cầu Đá Bạc, thành phố Uông Bí đã tạm dừng kiểm soát một số ngày qua.
Tuy nhiên, đến ngày 9 tháng 1, các chốt này chính thức dừng hoạt động.
Các trang thiết bị, cơ sở vật chất, trạm được bảo quản, kiểm đếm theo quy định.
Lực lượng chức năng dỡ rào chắn, biển báo, các phương tiện lưu thông hai chiều bình thường.
Không phải dừng lại để khai báo.
Để tiếp tục giám sát tình hình người dân đi đến tỉnh, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu người dân ra vào tỉnh sẽ đến địa phương cấp phường, xã để khai báo.
Đảm bảo điều kiện tiên quyết 100% người và phương tiện vào Quảng Ninh phải thực hiện khai báo y tế.
Và được kiểm soát trên địa bàn toàn tỉnh.
Hiện tỉnh Quảng Ninh vẫn ở cấp độ 1, tương ứng với vùng xanh.
Có hai địa phương cấp huyện vùng cam là thị xã Quảng Yên và thành phố Uông Bí.
Một số địa phương như thị xã Đông Triều, Quảng Yên đã tạm dừng tất cả hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí.
Tại địa điểm công cộng trên địa bàn.
Các khu điểm du lịch không đón khách tham quan, ngừng hoạt động tín ngưỡng tôn giáo đông người.
Tại các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo, hàng quán ăn không phục vụ tại chỗ, chỉ bán hàng mang về.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch hiệu quả hơn.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ riêng Việt Nam mà các nước châu Âu cũng đang phải vật lộn.
Với làn sóng lây nhiễm Omicron, các nước như Hàn Quốc, Nhật Bản, Australia, Philippines và Ấn Độ.
Đều đã ghi nhận những kỷ lục buồn về số ca mắc mới hàng ngày.
Các kỷ lục buồn liên tiếp được xác lập ở Australia và Philippines.
Trong khi Ấn Độ ghi nhận số ca mắc mới trong một ngày cao nhất trong 7 tháng vào ngày 8 tháng 1 vừa qua.
Australia lần đầu tiên ghi nhận dấu mốc buồn trong ngày 8 tháng 8 với 116.025 ca mắc mới.
Vượt qua con số hơn 78.000 ca một ngày trước đó.
Trong bối cảnh các bang đang nỗ lực áp đặt các biện pháp hạn chế nhằm ngăn cảnh bệnh viện quá tải.
Philippines cũng ghi nhận 26.458 ca mắc mới.
Trong ngày 8 tháng 1, chỉ 2 tuần sau khi báo cáo chưa đến 200 ca một ngày.
Các biện pháp hạn chế đã được áp đặt ở thủ đô Manila cũng như hàng chục tỉnh thành khác.
để đối phó với làn sóng gia tăng số ca mắc mới covid mười chín.
Trong khi đó, Ấn Độ báo cáo 141.986 ca mắc mới trong ngày 8 tháng 1.
Mức cao nhất kể từ tháng 5 khi Omicron vượt qua Delta trở thành biến thể chủ đạo.
Gây bệnh tại các vùng đô thị của quốc gia Nam Á này.
Nhật Bản cũng ghi nhận 8.480 ca mắc mới.
Trong cùng ngày, tình trạng lây nhiễm tiếp tục gia tăng với tốc độ đáng báo động.
Riêng thủ đô Tokyo báo cáo 1.224 ca mắc mới, lần đầu tiên vượt mốc 1.000 ca kể từ tháng 9.
Và gấp 15,5 lần so với mức 79 ca được ghi nhận cách đây một tuần.
Nước láng giềng Hàn Quốc ghi nhận 3.510 ca mắc mới trong ngày 7 tháng 1.
Giảm khoảng 200 ca so với một ngày trước đó.
Các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt đã được tái áp đặt vào hồi tháng trước.
Bất chấp chính sách sống chung với Covid-19.
Sau khi Hàn Quốc ghi nhận con số kỷ lục 7.800 ca mắc mới vào tháng 11 năm ngoái.
Tại Trung Quốc, nơi Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 sẽ khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới.
Đã ghi nhận 159 ca mắc mới vào ngày 7 tháng 1.
Con số này đã giảm so với 174 ca mắc được ghi nhận một ngày trước đó.
Hầu hết trong số 95 ca nhiễm tập trung tại các tỉnh Hà Nam và Sơn Tây.
Phần cuối bản tin là thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Australia.
Quốc gia này đang phải vượt qua làn sóng Omicron bùng phát nhanh chóng.
Thủ tướng Scott Morrison vào ngày 10 tháng 1 tuyên bố.
Khi số ca mắc COVID-19 của nước này vượt mốc 1 triệu.
Theo Reuters, mặc dù các đợt đóng cửa nghiêm ngặt và kiểm soát chặt chẽ ở biên giới.
Đã ngăn chặn được những làn sóng Covid-19 trước đó.
Nhưng Australia đang phải chiến đấu với sự bùng phát các ca mắc mới.
Dù cho tỷ lệ tiêm chủng đã cao hơn khi nước này nỗ lực sống chung với virus.
Số người nhập viện ngày càng tăng, buộc giới chức Australia phải khôi phục các hạn chế ở một số bang.
Trong khi các doanh nghiệp phải vật lộn với tình trạng thiếu nhân viên vì mắc bệnh hoặc phải cách ly.
Đối mặt với sức ép ngày càng lớn, Thủ tướng Morrison đã lên kế hoạch thay đổi các quy tắc cách ly.
Để cho phép những người làm việc trong lĩnh vực sản xuất và phân phối thực phẩm.
Đã tiếp xúc gần với các ca bệnh không có triệu chứng tiếp tục được đi làm.
Thủ tướng Morrison trong cuộc họp báo tại thủ đô Canberra cho rằng.
Omicron là một thách thức lớn và Australia phải vượt qua nó.
Australia chỉ có hai lựa chọn, một là thích ứng và vượt qua, hai là tiếp tục khóa cửa.
Và Australia đang cố gắng vượt qua nó.
Ông Morrison nói thêm rằng, mặc dù Australia đang đối phó với một lượng lớn ca bệnh nghiêm trọng.
Nhưng hệ thống y tế vẫn có thể đối phó.
Dữ liệu của Reuters cho thấy tổng số ca mắc COVID-19 ở Australia vào ngày 10 tháng 1.
Đã vượt mốc 1 triệu người, với hơn 1/2 trường hợp được xác nhận.
Trong tuần trước.
Liệu với những thay đổi trong kế hoạch cách ly và sự nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của covid.
Australia có thể vượt qua làn sóng lây nhiễm này hay không?
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn sẽ quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin lần sau.